Thưa quý vị, theo bản tin Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ cho đến 13 giờ ngày 10 tháng 7.
Có 792 ca mắc mới covid mười chín, trong đó 790 ca ghi nhận trong nước và 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Cụ thể, 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh là tại Trà Vinh và 790 ca ghi nhận ở trong nước là.
Tại tp hcm 600 ca, Tiền Giang 75 ca, Đồng Tháp 50 ca, Vĩnh Long 26 ca, Sóc Trăng 7 ca, Hưng Yên 7 ca.
Phú Yên 7 ca, Bắc Giang 4 ca, Trà Vinh 2 ca, Cà Mau 2 ca, Bắc Ninh 2 ca, Ninh Thuận 1 ca, Bạc Liêu 1 ca.
Kiên Giang một ca, Bình Định một ca, Hà Tĩnh một ca, Thanh Hóa một ca, Thái Bình một ca và Hà Nam một ca.
Trong đó thì có 703 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, sáng nay ngày 10 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đã thông tin.
Về 4 trường hợp dương tính với SARS cov 2 mới.
Nhận thuộc ổ dịch có liên quan đến công ty SEI, khu công nghiệp Thăng Long.
Như vậy là từ ngày 5 tháng 7 đến nay, Hà Nội ghi nhận 29 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 với 3 chùm ca bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội cho biết tất cả những trường hợp này đã được cách ly tập trung.
Trong đó có 2 ca là F1 của bệnh nhân 21.338 và 1 ca là F1 của bệnh nhân số 21.330.
Một ca là công nhân cách ly tại công ty.
Cả bốn mẫu của các bệnh nhân đều được Bệnh viện Đa khoa Đức.
Giang xét nghiệm. Như vậy là từ ngày 5 tháng 7 đến nay, Hà Nội ghi nhận 29 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 với 3 chùm ca bệnh.
Chùm ca bệnh liên quan đến khu công nghiệp Thăng Long có nguồn từ Bắc Giang hiện đã có 16 trường hợp dương tính.
Chùm ca bệnh tại Mỹ Đức có 9 trường hợp.
Chùm ca bệnh liên quan đến tp hcm có 4 trường hợp.
Ngày hôm nay ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Hải, 25 tuổi.
Và vợ là Phan Thị Mộng Thùy, 23 tuổi, để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, đối tượng Nguyễn Văn Hải từng là nhân viên của một công ty chuyển phát nhanh, địa chỉ tại phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Chuyên về chuyển phát đơn hàng cho sàn thương mại điện tử Shopee nhưng đã nghỉ việc.
Lợi dụng sơ hở trong việc quản lý thông tin bảo mật của nhân viên công ty.
Đồng thời cũng phát hiện lỗ hổng bảo mật của trang sàn thương mại nên Hải đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Trong các ngày từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 4 tháng 7, Nguyễn Văn Hải cùng vợ là Phan Thị Mộng Thùy đã lập gian hàng trên sàn thương mại điện tử Shopee.
Sau đó đăng nhập mua 37 đơn hàng trị giá hơn 941 triệu đồng.
Sau đó Hải xâm nhập phần mềm tiếp nhận và chuyển phát hàng của công ty chuyển phát nhanh của công ty nói trên.
Đăng nhập vào hai tài khoản nhân viên của công ty xác nhận giao nhận hàng.
Qua đó thực hiện chiếm đoạt được toàn bộ số tiền nói trên.
Sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng triển khai truy xét dòng tiền và kịp thời chặn.
Phong tỏa số tiền hơn 725 triệu đồng, đồng thời mời làm việc hai đối tượng có liên quan.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ số tiền và tăng vật là 26 triệu 800 ngàn đồng.
Và nhiều trang thiết bị các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Sáng nay, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với công an huyện Châu Đức.
Đã phong tỏa và khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân về vụ hai mẹ con tử vong.
Trong căn nhà tại đường số 6 thôn Quảng Thành 1, xã Nghĩa Thành, huyện Châu Đức.
Trước đó vào khoảng hơn 7 giờ sáng cùng ngày, hàng xóm nghe tiếng hô hoán tại căn nhà trên.
Chạy đến kiểm tra thì phát hiện hai mẹ con tử vong nên báo cơ quan công an.
theo thông tin ban đầu người mẹ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Là giáo viên một trường tiểu học trên địa bàn, người con trai sinh năm 2003.
Khi thời điểm xảy ra vụ việc, một người con khác của nạn nhân ngủ dậy đi xuống bếp.
Thì phát hiện mẹ của mình nằm úp mặt xuống nền gạch, nằm bất động trên vũng máu.
Đến giường ngủ của anh trai thì cháu bé phát hiện anh của mình cũng có tình trạng tương tự với vết thương.
Bị cắt trên cổ, con dao vẫn còn nằm ngay cổ nạn nhân. Lúc này cháu bé chạy ra ngoài kêu cứu hàng xóm.
Khi vụ án mạng xảy ra, chồng của nạn nhân đã đi làm.
Một số hàng xóm nhà nạn nhân nhận định nhiều khả năng nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Có thể là do người con trai có dấu hiệu tâm thần đã dùng dao đâm nhiều nhát.
Khiến cho người mẹ tử vong rồi tự tử.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Tuyên Quang liên tiếp xảy ra tình trạng.
Nhiều thanh thiếu niên vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ, trong đó có hành vi lái xe.
Không đội mũ bảo hiểm đi với tốc độ nhanh, thậm chí là còn treo gẹo lực lượng chức năng.
Khi đang làm nhiệm vụ. Hành vi này cần phải được xử lý kịp thời và cũng như là xử lý mạnh tay.
Để tạo sự răn đe. Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Đây là những video ghi lại hành vi vi phạm của một số thanh thiếu niên trên địa bàn thành phố Tuyên Quang.
Thời gian qua, được đội cảnh sát giao thông công an thành phố tiếp nhận.
Không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ nhanh, bốc đầu xe. Thậm chí còn có cả những bạn nữ với hành vi vi phạm như thế này. Hiện nay thì có một cái thực trạng là cái sự quản lý giáo dục của gia đình còn rất.

Tình trạng là các cháu là rủ rê nhau.
Kết nhóm cũng như là tụ tập nhau bằng mạng xã hội để liên kết với nhau để thể hiện mình.
Để thực hiện những cái trò nghịch ngợm trên đường giao thông.
Đây là một buổi làm việc của lực lượng cảnh sát giao thông với đại diện cha mẹ của các thanh thiếu niên.
Vi phạm với hành vi gây dối trật tự xã hội. Chỉ vì sự lơ là quản lý hoặc sự thiếu quan tâm của gia đình.
Khi được bạn bè rủ rê, con em của bậc phụ huynh này đã vi phạm pháp luật.
Cái việc cháu vi phạm pháp luật này là cháu là lần đầu.
Và cháu vi phạm như thế này là so với pháp luật, với cộng đồng là không đúng.
Nên là tôi là một người cha nên là phối hợp với cơ quan chức năng cố gắng dạy bảo cháu.
Sẽ không tái phạm lần sau nữa.
Và tôi cũng mong cơ quan chức năng là cũng nghiêm cấm luôn, ngăn chặn luôn những cái hình ốp đầu để ảnh hưởng đến người khác. Sẽ tiếp tục chỉ đạo các lực lượng và chủ trì là lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp, tiếp tục phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ công an thành phố và công an các phường xã để làm tốt cái công tác điều tra cơ bản, rà soát, lên lý lịch từng đối tượng một và có cái biện pháp tuyên truyền giáo dục.
Đối với từng em và phối hợp với nhà trường và gia đình để làm tốt công tác tuyên truyền để cho các em nhận thức được cái hành vi của mình và để tham gia giao thông rồi là thực hiện các hành vi của mình.
chúng tôi sẽ tiếp tục chỉ đạo các lực lượng và chủ trì lực lượng cảnh sát giao thông